Tỉnh Sóc Trăng vừa tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng công trình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng có quy mô 700 giường bệnh.
Công trình này được khởi công xây dựng cuối năm 2009.
trên diện tích hơn 12 hectare, có tổng mức đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng, thuộc công trình dân dụng nhóm A.
Thiết kế và xây dựng theo tiêu chuẩn bệnh viện hạng 1, cấp công trình đặc biệt cấp 1.
Khu nhà chính của công trình cao 9 tầng, thiết kế dự kiến phát triển lên từ 1.000 đến 1.200 giường bệnh nội trú.
Bệnh viện có 34 khoa, được trang bị 12 phòng mổ, trong đó có 2 phòng cho phép kết nối với bệnh viện tuyến trên và nhiều trang bị hiện đại khác.
Việc đưa vào sử dụng công trình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng sẽ đáp ứng tốt nhu cầu khám chữa bệnh, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân ở địa phương.